Sau gần 2 năm trồng thử nghiệm, từ việc được kỳ vọng trở thành cây trồng đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Có khả năng xuất khẩu thì giống chuối Cavendish, chuối Nam Mỹ.
Đã khiến cho cơ quan chuyên môn của huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk và người dân ở đây sớm lao đao.
Thất bại, đó là đánh giá của lãnh đạo phòng nông nghiệp và phát triển nông thôn của huyện Buôn Đôn.
Về dự án xuất khẩu chuối Nam Mỹ mà chính quyền huyện này đã liên kết với công ty cổ phần đầu tư chuối Việt.
Từng được kỳ vọng là cây trồng đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Nhưng hiện nay, giống chuối Nam Mỹ đang khiến người dân lao đao. Đánh giá để mô hình nói là.
Thị trường thì chúng tôi nói vẫn là thất bại, tại vì nó chưa đưa được ra thị trường mang hình thức xuất khẩu. Gia đình tôi đã quyết định phá bỏ ngay sau khi thu hoạch hết cái chu kỳ đầu tiên, và nhà tôi đã trồng 1 héc và gần 3.000 cây, thì tổng chi phí là hết gần hết hơn 150 triệu, thì bây giờ là mới bán được có hơn 30 triệu tổng tất cả.
Nguyên nhân được phía công ty đưa ra là do chuối không đạt chất lượng xuất khẩu.
Mặc dù có tổ chức nhiều đợt tập huấn, hướng dẫn nông dân quy trình chăm sóc, xử lý sâu bệnh.
Lúc này cả cơ quan chuyên môn huyện Buôn Đôn và người dân chỉ còn hy vọng vào thị trường nội địa.
Còn giấc mơ xuất khẩu đã thực sự tan biến.